Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình vừa cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 22 đối tượng, trong đó cấm đi khỏi nơi cư trú 16 đối tượng, bắt tạm giam 6 đối tượng trong một vụ triệt phá ổ đánh bạc ở trường gà lớn nhất cả nước.
Sáu đối tượng bị bắt tạm giam gồm Đặng Văn Diễn, Trần Thanh Tình cùng chú tại tỉnh Quảng Bình, Nguyễn Thanh Tùng chú tại Ninh Thuận, Dương Trọng Dũng chú tại Nghệ An, Đặng Duy Thinh chú tại thành phố Quy Nhơn và Võ Văn Nhiệm chú tại tỉnh Bình Định.
Cuối tháng 4 năm 2016, nhận được nhiều tin báo về một nhóm gồm các đối tượng trong và ngoại tỉnh thường xuyên tụ tập đánh bạc bằng hình thức đá gà tại một địa điểm nằm trên đường tránh thành phố Đồng Hới.
Công an tỉnh Quảng Bình đã nhanh chóng vào cuộc.
Rạng sáng ngày 1 tháng 5 năm 2016, lực lượng trinh sát đã ập vào bắt quả tang hàng trăm đối tượng chủ gà đến từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Nghệ An, Hải Phòng, Thừa Thiên Huế đang say sưa sát phạt.
Tại trường gà, lực lượng công an đã tạm giữ hàng trăm đối tượng cùng gần 30 chiếc xe ô tô hạng sang, hơn 3 tỷ đồng tiền mặt, trong đó tiền thu theo biên bản bắt người phạm tội quả tang là hơn 373 triệu đồng.
Đây được coi là một trong những trường gà lớn nhất cả nước, hoạt động một cách rất tinh vi và cũng rất táo.